Với lý do tránh ủn tắc giao thông.
Nhưng lý do đó trở nên khó thuyết phục khi cùng với việc đưa các bến xe hiện hữu đi chỗ khác.
Thì Hà Nội lại đồng ý xây dựng một bến xe hoàn toàn mới.
Ngay cách bến xe nước ngầm chỉ 1 km, đó là bến xe Yên Sở.
Diện tích 2.000 m hai, công suất 1.000 xe mỗi ngày, thiết kế hiện đại.
Gồm tòa nhà 4 tầng với 3 tầng nổi, một tầng hầm.
Trong đó, tầng hầm làm gara trông giữ xe cho hành khách.
Là bến xe khách nhưng lại có cả showroom cho thuê và cả khu kinh doanh đồ ăn nhanh.
Hiện đại như một sân bay hay một trung tâm thương mại lớn.
Nhưng bến xe này lại được quy hoạch là bến xe trung hạn.
Điều đáng nói là bến xe này nằm trọn trong vành đai 3 và lọt giữa khu dân cư.
Thì tôi nghĩ là không nên xây cái hiện đại quá. Chỉ có tồn tại trong vòng 10 15 năm thì thực sự là không nhà đầu tư nào chịu thấu được cả.
Cái lý giải của Hà Nội như vậy nghe không ổn, hoàn toàn lãng phí.
Thế nhưng mà cái nhà đầu tư người ta vẫn quyết làm, có nghĩa là họ có cái mục đích khác.
Một cái bến xe khách ngay trong nội tức là trái với cái mục đích đó.
Thì để làm gì? Để rằng là sau khi lập cái bến xe Yên Sở.
Thì người ta sẽ căn cứ vào cái quy hoạch đó, người ta thay đổi chức năng.
Còn theo những người làm nghiên cứu thì theo báo cáo thẩm định của Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Cho thấy quy trình thẩm định, đầu tư bến xe Yên Sở có dấu hiệu bất thường.
Đây là một dự án thần tốc vì chỉ trong 6 tháng kể từ khi được giao.
Chủ đầu tư đã có được đầy đủ các thủ tục liên quan về chủ trương đầu tư, đăng ký doanh nghiệp, ngân hàng.
Hơn nữa, đơn vị được nhận dự án này là công ty cổ phần Bến xe Thanh Trì, chỉ mới thành lập được 20 ngày.
Chúng tôi gọi đây là một cái dự án phải thực sự là thần tốc.
Trong quá trình từ lúc mà.
Mà cái đơn vị này được giao là trong vỏn vẹn có 6 tháng, họ làm đầy đủ được các cái thủ tục liên quan.
Thì tôi thấy là cái thời hạn 20 ngày của một doanh nghiệp với tuổi thọ 20 ngày.
Được chỉ định và được giao dự án là hết sức bất cập.
Nó có một cái dấu hiệu không bình thường ở đây.
Về trình tự thủ tục, về vấn đề về đấu thầu công khai hay là vấn đề về cái đánh giá tác động môi trường.
Ngoài ra, việc xây bến xe Yên Sở cũng không được Hà Nội đưa vào tham khảo ý kiến.
Của dư luận.
Trong kế hoạch cũng chưa thể hiện được tính khoa học và hiệu quả.
Trước thực tế này, Bộ Giao thông Vận tải nêu quan điểm.
Hà Nội không nên xây dựng mới các bến xe liên tỉnh có tính chất sử dụng không lâu dài.
Chỉ khai thác trong thời gian quá độ như bến xe Yên Sở để tránh lãng phí nguồn lực.
Tuy nhiên, khi dư luận lên tiếng thì cũng là lúc công tác đền bù.
Giải phóng mặt bằng đã được hoàn tất và nhà đầu tư bắt đầu san lấp, đóng cọc.
Ở đây nó có cái hiện tượng tức là giống như tiền trảm hậu tấu.
Khi mà báo chí biết thì là bến xe nó sẽ đang xây dựng rồi.
Hoặc là đất đai đã giải tỏa rồi thì tôi nghĩ đó là cái mà là nên cân nhắc.
Rõ ràng là bến xe Yên Sở là các báo chí nêu lên là trùng lặp.
Gần quá gần các bến xe gây ra cái sự trùng lặp không cần thiết.
Vị trí thì cũng không được hợp lý, đường vào chật, dễ gây ùn tắc.
Thứ ba là người dân ở đó người ta cũng không đồng tình.
Đúng không ạ? Dân cư đấy đông đồng tình.
Ý kiến của người dân rất quan.

Đẩy hàng loạt bến xe ra cách xa thành phố mà không tham khảo ý kiến Bộ Giao thông Vận tải.
Trong khi đó lại quyết định đầu tư một bến xe mới.
Tại địa điểm cách bến xe sắp bị rời đi chỉ 1 km mà không hề hỏi ý kiến người dân.
Những quyết định này cùng một số quyết định khác của thành phố Hà Nội liên quan tới lĩnh vực giao thông vận tải.
Gây ra lo ngại từ cả phía người dân lẫn giới chuyên môn ngành giao thông vận tải.
Tất cả đều cho rằng những quyết định này một khi không mang lại hiệu quả.
Gây lãng phí nguồn lực thì cần phải có người chịu trách nhiệm. Thế thì anh quyết những vấn đề đó anh phải chịu trách nhiệm trước nhân dân. Chứ không phải là anh quyết định sai rồi anh cứ đàng hoàng anh ngồi đấy. Phải không ạ? Lâu nay chúng ta thấy Hà Nội quyết định.